Liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong, ngày 5 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án giết người.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, Điều 389 Bộ Luật Hình sự, đồng thời khởi tố bị can, tạm giam với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ quận 1.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ Gia Lai để điều tra về tội giết người, hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Cụ thể, Nguyễn Võ Quỳnh Trang bị khởi tố, điều tra hai tội hành hạ người khác và giết người. Nguyễn Kim Trung Thái bị khởi tố, điều tra hai tội là hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Trao đổi với VOV, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã có quyết định bổ sung khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Theo quy định của Điều 123 Bộ Luật Hình sự là thể hiện sự công tâm, khách quan, không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và đã đáp ứng được yêu cầu cấp thiết của loại tội phạm xâm hại trẻ em đang diễn ra gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Kết quả điều tra ban đầu đã có đủ căn cứ xác định trong thời gian sống chung, đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang nhiều lần sử dụng vũ lực đánh đập.
Hành hạ dã man, tàn bạo cháu bé, gây nên những tổn thương nghiêm trọng cơ thể và tinh thần, luật sư Thơm chia sẻ.
Theo vị luật sư này, sự việc xảy ra vào ngày 22 tháng 12 năm 2021 là kết quả của quá trình bạo lực tàn ác, sử dụng hung khí.
Điên cuồng đánh đập cháu trực tiếp vào các vùng trọng yếu trên cơ thể, dẫn đến tử vong do phù phổi cấp.
Trên cơ thể có nhiều tổn thương bầm tụ máu, gãy nhiều xương sườn, khu vực phần đầu cũng có vết thương, tụ máu, não phù.
Do đó, hành vi của đối tượng đã cấu thành tội giết người, tội danh và hình phạt được quy định tại điểm B, N, khoản 1, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài việc đánh cháu bé tử vong vào ngày 22 tháng 12 năm 2021, thời gian trước đó, đối tượng còn đối xử tàn ác làm cho cháu bé bị đau đớn.
Về thể xác và tinh thần nên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội hành hạ người khác theo quy định tại điểm B khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã xâm phạm đến quyền được bảo vệ về thân thể, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm và xâm phạm tính mạng con người.
Và đặc biệt là tính mạng của trẻ em, là người yếu thế không những được hiến pháp, pháp luật bảo vệ mà còn được các công ước quốc tế quyền trẻ em bảo vệ.
Mà nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tham gia ghi nhận, bảo vệ, luật sư Thâm nói.
Theo phân tích của luật sư Thơm, trong cùng một thời gian liên tục, đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã phạm hai tội.
Trong đó tội giết người là tội đặc biệt nghiêm trọng, có nhiều tình tiết định khung tăng nặng.
Cố ý thực hiện tội phạm đến cùng, đánh đạp, tra tấn cháu suốt 4 tiếng đồng hồ đến khi cháu bất tỉnh mới dừng lại.
Đã thể hiện bản tính ác độc, không còn tính người nên cần thiết phải xử lý nghiêm minh nhất theo quy định của pháp luật.
Với hình phạt cao nhất phải đối mặt là tử hình. Hình phạt này là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Trước việc thay đổi tội danh và khởi tố bổ sung Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Luật sư Thơm cho rằng, ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Về hành vi ngược đãi, hành hạ con theo quy định tại khoản 2, điều 185 Bộ Luật Hình sự.
Theo quan điểm của luật sư, việc cơ quan cảnh sát điều tra quận Bình Thạnh ban đầu khởi tố Nguyễn Kim Trung Thái.
Về tội ngược đãi con theo điều 185 Bộ luật hình sự là chưa phù hợp với tội danh.
Bởi lẽ, xác định Thái cũng có hành vi sử dụng vũ lực tham gia cùng Trang đánh đập.
Hành hung cháu trước thời điểm ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Hành vi của Thái được xác định là đồng phạm với Trang về tội hành hạ người khác.
Trong đó, Trang giữ vai trò chủ mưu, người khởi xướng.
Nhưng do Trang không phải là mẹ cháu bé nên không thỏa mãn mặt khách thể tội phạm.
Là đối tượng của tội phạm phải là ông bà cha mẹ, vợ chồng con cháu và người có công nuôi dưỡng mình.
Do đó, để đảm bảo đúng các yếu tố cấu thành tội phạm.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác.
Với vai trò đồng phạm theo điều 140 Bộ Luật Hình sự.
Đối với hành vi che giấu tội phạm, cơ quan điều tra thấy rằng.
Đối tượng Thái đã có nhiều hành vi tiêu hủy chứng cứ là những clip trong máy điện thoại.
Ghi lại những hình ảnh Trang đánh chết cháu bé tại nhà.
Gây khó khăn trong quá trình điều tra làm rõ bản chất vụ án.
Do đó, Thái đã cấu thành tội che giấu tội phạm.
Tội danh và hình phạt được quy định tại Điều 389 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, việc khởi tố người bố Nguyễn Kim Trung Thái về hai tội danh.
Hành hạ người khác và che giấu tội phạm là quyết định tố tụng ban đầu.
Nếu trong quá trình điều tra có căn cứ xác định ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Thái trực tiếp hoặc gián tiếp qua camera biết đối tượng Trang đánh cháu bé dã man.
Tàn bạo mà bỏ mặc hậu quả sẽ phải chịu trách nhiệm đồng phạm giết người.
Với lỗi cố ý gián tiếp theo khoản 2, điều 10 Bộ Luật Hình sự.
Người phạm tội nhận thức rõ hành vi của mình là nguy hiểm cho xã hội.
Thấy trước hậu quả của hành vi đó có thể xảy ra.
Tuy không mong muốn nhưng vẫn có ý thức để mặc cho hậu quả xảy ra.
Có thể thấy hành vi của người bố là vô cảm.
Lạnh lùng, tàn ác khi cùng Nguyễn Võ Quỳnh Trang tham gia hành hạ.
Đánh đạp cháu suốt một thời gian dài.
Cháu gái đã thiếu thốn tình cảm khi không được nuôi dạy trong một gia đình hoàn thiện.
Nhưng không những không thương yêu, bù đắp cho con.
Mà lại cùng đối tượng đối xử ác độc dẫn tới cháu bé bị chính người tình của mình đánh chết.
Nên cần phải xử lý nghiêm minh mới đảm bảo công lý, công bằng xã hội.
Và niềm tin của người dân vào pháp luật, luật sư Thơm nhận định.
Trước đó, ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo về việc cháu NTVA.
Sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmark.
Cơ quan điều tra công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra.
Qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Theo điều 140 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Vì hành vi ngược đãi hành hạ con.
Ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xác định.
Quá trình chung sống như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái.
Trang đã nhiều lần đánh đập cháu va bằng tay, cây, roi.
Thái nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập, hành hạ cháu va.
Thậm chí có lần trong lúc Trang hành hạ cháu Va thì Thái cũng có mắng chửi và đánh cháu Va.
Đỉnh điểm của vụ việc trong khoảng thời gian từ 14 đến 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã liên tục đánh, đạp khiến cháu Va tử vong.
Sau khi cháu va tử vong, Thái biết Trang có đánh cháu va.
Nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan chức năng cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Điều 123 tội giết người quy định.
Khoản 1, người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
B. Giết người dưới 16 tuổi.
N có tính chất côn đồ.
Điều 140 tội hành hạ người khác quy định.
Khoản 1, người nào đối xử tàn ác hoặc làm nhục người lệ thuộc mình.
Nếu không thuộc các trường hợp quy định tại điểm 185 của bộ luật này.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Khoản 2, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 1 năm đến 3 năm.
A. Đối với người dưới 16 tuổi, phụ nữ mà biết là có thai.
Người già yếu, ốm đau hoặc người khác không có khả năng tự vệ.
Điều 389 tội che giấu tội phạm quy định.
Khoản 1, người nào không hứa hẹn trước.
Mà che giấu một trong các tội phạm quy định.
Tại các điều sau đây của bộ luật này.
Nếu không thuộc trường hợp quy định tại khoản 2, điều 18 của bộ luật này.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 5 năm.
B. Điều 123, khoản 2, 3 và điều 4, điều 141, điều 142, điều 144, khoản 2 và khoản 3, điều 1.
146, các khoản 1, 2 và 3 điều 150, các điều 151, 152, 153 và 154.